Cũng trong sáng nay ngày 23 tháng 11 đã xảy ra một vụ cháy lớn tại quán karaoke Lakeside trên đường Nguyễn Hữu Thọ, bán đảo Linh Đàm, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Rất may là không có thương vong gì về người.
Ghi nhanh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Theo thông tin ban đầu, đám cháy xảy ra vào khoảng hơn 9 giờ.
Lửa xuất phát từ trong quán karaoke, sau đó nhanh chóng lây lan cùng cột khói cao hàng chục mét.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng chức năng đã huy động 10 xe cứu hỏa của cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và hai xe của Bộ Tư lệnh Thủ đô nhanh chóng có mặt tại hiện trường dập tắt hỏa hoạn.
Toàn bộ cửa kính tầng 2 đã bị phá để lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp cận sâu vào bên trong để dập lửa.
Sau hơn một giờ, đám cháy cơ bản đã được dập tắt.
Tuy nhiên, nhiều cảnh sát phòng cháy chữa cháy vẫn tiếp cận sâu vào hiện trường, tiến hành phá rỡ và di chuyển các vật liệu dễ cháy bên trong ra ngoài.
Đặc biệt, do thiết kế của quán karaoke nên việc tiếp cận hiện trường gặp không ít khó khăn.
Sau khi nhận tin thì phòng cảnh sát số 8 điều động lực lượng phương tiện của đơn vị bên quận Hoàng Mai, đơn vị bên quận Thanh Xuân và tới đám cháy sau thời gian 7 phút được có mặt tại đám cháy. Và khi tới đám cháy thì tổ chức các biện pháp để tổ chức cứu nạn cứu hộ và chữa cháy. Sau thời gian 30 phút thì đám cháy được khống chế và sau thời gian 45 phút thì đám cháy đã được cơ bản dập tắt.
Khi cháy xảy ra tiếp cận tầng 2 là hơi khó, khó chữa là bởi vì xung quanh là toàn bộ là tường tường tường gạch bao. Đấy, lối lên chỉ có một lối thoát.
Cho nên là lực lượng các chức năng của cảnh sát phòng cháy cháy phải phá cửa và đưa đi lên và vào trong để thực hiện cái nhiệm vụ của mình.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục tiến hành kiểm kê thiệt hại về tài sản và điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.